Chiều qua ngày 29 tháng 5, tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã gặp mặt Ban chỉ đạo công trình sách Ký ức người lính.
Thủ tướng nhấn mạnh đây là việc làm có tính nhân văn và có ý nghĩa chính trị xã hội rộng lớn.
Đặc biệt là giáo dục thế hệ trẻ về truyền thống đấu tranh kiên cường, bất khuất của nhân dân và quân đội ta.
Đồng thời đây cũng là những tư liệu quý về lịch sử của dân tộc.
Được sự đồng ý của Thủ tướng Chính phủ, Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam và Bộ Thông tin và Truyền thông.
Từ năm 2012, công trình sách Ký ức người lính đã được các cơ quan, ban ngành tổ chức thực hiện với nhiều hoạt động hết sức ý nghĩa.
Như phát động phong trào viết và kể lại những chiến công, kỳ tích, kỷ niệm sâu sắc trong đấu tranh bảo vệ Tổ quốc và xây dựng đất nước.
Tập hợp xuất bản sách ký ức người lính, triển lãm giao lưu truyền hình và hỗ trợ nhân đạo.
Thông qua quỹ nghĩa tình.
Đồng đội. Công trình ký ức người lính là việc làm có tính nhân văn và ý nghĩa xã hội rộng lớn.
Nhằm lưu giữ và làm phong phú thêm giá trị lịch sử và văn hóa của dân tộc.
Truyền thống đấu tranh kiên cường, bất khuất của nhân dân và quân đội ta trong các cuộc kháng chiến.
Cũng qua đó đóng góp vào công tác nghiên cứu lịch sử, giữ gìn bản sắc văn hóa dân tộc.
Góp phần giáo dục cho thế hệ trẻ tiếp tục phát huy truyền thống và bản sắc tốt đẹp của dân tộc Việt Nam.
Trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trong thời đại mới.
Bày tỏ cảm động gặp gỡ những tướng lĩnh cựu chiến binh, những người anh hùng lực lượng vũ trang.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc hoan nghênh Ban chỉ đạo đã thực hiện thành công công trình sách Ký ức người lính.
Với hệ thống tổ chức bài bản và bước đầu đã sưu tầm, xuất bản được những tác phẩm đáng quý.
Góp phần tôn vinh những chiến công oanh liệt của quân và dân ta trong kháng chiến.
Cũng như trong xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Với ý nghĩa to lớn đó, Thủ tướng đề nghị Ban chỉ đạo cần tiếp tục triển khai sâu rộng hơn.
Đa dạng hơn hoạt động liên quan đến công trình, trong đó chú ý thẩm định kỹ nội dung.
Đảm bảo tính trung thực, điển hình, phục vụ mục đích giáo dục truyền thống.
Ghi nhận và tán thành phương hướng hoạt động.
Của Ban chỉ đạo đến năm 2025, Thủ tướng đề nghị các ngành địa phương chức năng.
Đặc biệt là Bộ Quốc phòng tạo điều kiện ủng hộ cho Ban chỉ đạo trong việc triển khai các hoạt động.
Đồng ý với các kiến nghị tại buổi gặp gỡ, Thủ tướng giao Văn phòng Chính phủ xem xét.
Thực hiện trên tinh thần xã hội hóa mạnh mẽ.